Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết, đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Thuận An vừa bắt giữ nhóm đối tượng đang có hành vi sử dụng ma túy trái phép tại khu vực tổ dân phố Hải Tiến, thị trấn Thuận An, huyện Phú Vang.
Bốn đối tượng bị bắt giữ gồm Dương Gia Bảo sinh năm 1998, Trần Đình Dương sinh năm 1995, Hồ Văn Khỏe sinh năm 1996, cùng chú tại tổ dân phố Hải Tiến, và Lê Văn Nguyên sinh năm 2000, trú tại tổ dân phố Hải Thành, thị trấn Thuận An, đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy cỏ Mỹ.
Vật chứng thu giữ gồm một dụng cụ dùng sử dụng cỏ Mỹ, một điếu thuốc Z bên trong chứa cỏ Mỹ.
Hiện đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Thuận An đang tiếp tục hoàn tất hồ sơ để xử lý theo quy định.
Của pháp luật.